Mới đây, Trung Quốc xuất hiện ca nhiễm đầu tiên thuộc nhánh biến hóa BA23 của Omicron. Ca nhiễm này được phát hiện ở thành phố Yên Đài, tỉnh Sơn Đông, Trung Quốc. Đáng chú ý, loại biến thể này chưa từng được phát hiện ở Trung Quốc đại lục trước đây. Theo truyền
Thông Trung Quốc, tại cuộc họp báo về công tác phòng chống dịch sáng ngày 25 tháng 4, đại diện thành phố Yên Đại, tỉnh Sơn Đông cho biết, sau khi tiến hành phân tích trình tự gen của 16 trường hợp mắc bệnh tại địa phương.
Thành phố Yên Đài xác định các trường hợp này đều cùng một chuỗi lây truyền và kiểu gen của các ca bệnh thuộc nhánh tiến hóa BA23 của Omicron.
Thành phố Yên Đài, tỉnh Sơn Đông đã báo cáo 36 trường hợp mắc COVID-19 vào ngày 24 tháng 4, trong đó có 34 trường hợp không triệu chứng.
Hãng thông tấn ANSA của Italy dẫn lời nhà di truyền học và điều phối viên của nhóm nghiên cứu về COVID-19.
Tại Đại học Naples Massimo Zollo ngày 13 tháng 4 cho biết BA.23 có nguồn gốc từ BA.1 và BA.2.
So với BA2, BA23 có số lượng đột biến lớn hơn, khoảng 20% các trường hợp nhiễm bệnh tại Italy thuộc nhánh tiến hóa BA23 của Omicron.
Ngoài Trung Quốc đại lục và Italy, các trường hợp nhiễm biến thể BA23 cũng đã xuất hiện ở Đài Loan, Trung Quốc.
Trung Quốc là đất nước đông dân với mật độ dân số cao.
Dịch bệnh lây lan nhanh là điều không thể tránh khỏi.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh tại đất nước đang thật sự bước vào giai đoạn căng thẳng.
Việc ghi nhận ca nhiễm biến thể BA.23 của Omicron lần đầu tiên xuất hiện tại thành phố Yên Đài.
Lại càng đặt thêm gánh nặng lên vai giới chức nước này trong bối cảnh số ca nhiễm đang trên đà tăng vọt ở nhiều nơi tại Trung Quốc đại lục.